Cơ quan an ninh điều tra đang tạm giữ ông Đỗ Hữu Ca, nguyên giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Để xác minh và làm rõ một số vấn đề liên quan đến vụ án hình sự.
Mở rộng điều tra vụ án hình sự trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Xảy ra tại Quảng Ninh và Hải Phòng vào ngày 18 tháng 2 năm 2023.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an một số tỉnh thành phố tiến hành tố tụng đối với các đối tượng có liên quan.
Cơ quan an ninh điều tra đang tạm giữ ông Đỗ Hữu Ca, nguyên giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Để xác minh làm rõ một số vấn đề liên quan đến vụ án nêu trên.
Hiện các cơ quan chức năng đang khẩn trương tiến hành điều tra, truy tố theo quy định của pháp luật.
Viên hồng phiến và 2 kg ma túy đá là số lượng ma túy lớn vừa được công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức triệt phá bắt giữ vào tối ngày 16 tháng 2.
Và đây là số lượng ma túy hồng phiến.
Lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện trên địa bàn Đà Nẵng.
Vào tối ngày 16 tháng 2 trên đường Nguyễn Lương Bằng, các trinh sát đã tổ chức mật phục bắt quả tang.
Nguyễn Tiến Tùng, 22 tuổi, quê ở tỉnh Quảng Trị, khi vừa nhận ma túy được gửi từ Quảng Trị vào Đà Nẵng.
Thu giữ 16 viên ma túy hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Tùng trên đường Nguyễn Cảnh Dị.
Tiếp tục phát hiện thêm một hộp giấy chứa 2 kg ma túy đá và 35 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, Tùng thừa nhận số ma túy trên Tùng được một thanh niên ở phía Bắc chưa rõ lai lịch.
Nhờ cất giữ và đi nhận giúp với thủ lao từ 10 triệu đồng trở lên khi mỗi chuyến hàng chót lọt.
Cùng lúc này, tại một phòng trọ trên đường Phú Lộc 19.
Một tổ trinh sát khác bất ngờ bắt quả tang đối tượng Trương Đình Kiệt.
Tuổi, quê ở tỉnh Quảng Trị, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với các con nghiện.
Thu giữ 143 viên hồng phiến và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Mở rộng vụ án, các trinh sát tiếp tục bắt quả tang Lê Văn Bình, 27 tuổi, quê ở tỉnh Quảng Trị.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và thu giữ 160 viên hồng phiến.
Số ma túy trên được các đối tượng khai nhận lấy từ Quảng Trị về Đà Nẵng để tiêu thụ kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự 14 đối tượng trong độ tuổi từ 17 đến 20.
Chú thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và chống người thi hành công vụ.
Khuya 3 tháng 2, tổ công tác công an phường Tân Biên tuần tra kiểm soát trên địa bàn phường.
Khi đến vườn rau thuộc khu phố 8A thì phát hiện nhóm khoảng 20 đối tượng.
Do đối tượng Vũ Đình Sang, 24 tuổi cầm đầu, mang súng và cả mã tấu xuống đường gây náo loạn đường phố.
Khi bị tổ công tác của công an phường truy đuổi, Sang đã hô hào kích động đồng bọn.
Dùng kiếm, dao tự chế, súng chống trả quyết liệt và đập phá xe mô tô của lực lượng tuần tra.
Buộc lực lượng này phải nổ súng và xịt hơi cay trấn áp.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Thu thập tài liệu, chứng cứ và tiến hành truy xét nhanh các đối tượng.
Đến ngày 17 tháng 2 đã bắt được 14 đối tượng có liên quan, thu giữ 4 khẩu súng, nhiều vỏ đạn, điện thoại di động.
Vũ Đình Sang cùng một số đối tượng trong nhóm hiện vẫn đang bỏ trốn.
Thấy lực lượng công an thì hô lên là có công an kìa.
Xong Tùng với Sang.
Leo lên bảo là không được chạy.
Được chạy thì Tùng với Sang leo lên chỗ lực lượng công an.
Có cầm một cái kiếm với lại một cây hành dài.
Thì chạy lên bảo bắn đi, thì em bắn ba phát, bắn ba phát lên trời.
Xong đó thì Tùng với Sang thì có Sang thì đép gạt, Tùng thì đập đá xe với lại đập xe công an.
Được biết, vào tháng 12 năm 2022.
Sang mượn chiếc xe mô tô của Vũ Hoàng Đức Huy, 23 tuổi, rồi mang đi cầm cố nên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến hẹn đánh nhau.
Sang đã rủ đồng bọn mang dao tự chế, súng, chạy xe mô tô với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, cà mã tấu xuống đường uy hiếp tinh thần nhóm của Huy.
Khi thấy nhóm Huy không có mặt tại điểm hẹn, nhóm Sang liền rủ nhau đến đập phá cửa nhà đồng bọn của Huy, gây náo loạn đường phố.
Các đối tượng này tuy tuổi đời còn trẻ.
Nhưng mà cái hành vi vi phạm của các đối tượng với tính chất là rất là manh động, liều lĩnh, nguy hiểm, coi thường pháp luật.
Thì đại đa số các đối tượng này thiếu sự quan tâm, giáo dục của gia đình.
Khi làm việc thì gia đình đều nói.

Nhưng thực chất những hành vi của các đối tượng.
các đối tượng đã gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự trong địa bàn

Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đang khẩn trương mở rộng điều tra.
Truy bắt các đối tượng còn lại để sớm kết thúc điều tra.
Chuyển hồ sơ tài liệu sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố các đối tượng trước pháp luật.
chuyển hồ sơ tài liệu sang viện kiểm sát nhân dân cung cấp đề nghị truy tố các đối tượng trước pháp luật
Vào ngày hôm nay, lãnh đạo công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã triệu tập vợ chồng ông Trương Đình Nhạt, chú thôn 1 xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa.
Để làm việc liên quan đến việc ông Nhạt đánh gãy tay nhân viên giao hàng của công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm chi nhánh huyện Tư Nghĩa.
Tại cơ quan công an, ông Nhạt đã thừa nhận hành vi đánh nhân viên giao hàng 24 tuổi bằng các hung khí như là tuyếp sắt, ghế inox.
Hiện các hung khí tăng vật này đã bị công an thu giữ.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 17 tháng 2, nhân viên giao hàng đến nhà ông Nhạt để giao hàng là hai cây hoa đỗ quyên với phí là 230.000 đồng.
Nhưng ông Nhạt không chịu nhận hàng.
Khi nhân viên giao hàng yêu cầu trả phí giao hàng để hoàn lại hàng ship cho cửa hàng thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Ông Nhạt và vợ đã khóa cổng rồi dùng tuyếp sắt và ghế inox thay nhau hành hung nạn nhân.
Rất may sau đó nạn nhân đã tìm cách thoát thân, chạy qua trốn ở nhà người dân gần đó và nhờ người dân gọi điện thoại báo công an.
Nạn nhân sau đó phải cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi trong tình trạng đa chấn thương.
Hiện sức khỏe đã dần ổn định và đến ngày 22 tháng 2 tới các bác sĩ sẽ mổ cố định hai cánh tay bị gãy.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đăng đang tổ chức điều tra làm rõ vụ đuối nước thương tâm khiến hai cháu bé tử vong vào chiều ngày hôm qua.
Nạn nhân là cháu Điểu Thị Lý 11 tuổi và Điểu Trung Hiếu 6 tuổi.
Xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 h 30 phút chiều ngày 18 tháng 2, cháu Lý, cháu Hiếu cùng với một số cháu bé khác rủ nhau đi tắm hồ tại đập ao U2 thuộc thôn Bình Trung, xã Nghĩa Bình.
Tuy nhiên do vùng nước sâu nên có ba cháu bị đuối nước kêu cứu và chìm dần.
Nghe thấy tiếng kêu cứu, hai thanh niên đang làm việc ở gần hồ nhanh chóng nhảy xuống hồ và cứu được một cháu đưa lên bờ.
Khoảng 30 phút lặn tìm kiếm sau đó, mọi người đã tìm thấy hai cháu còn lại nhưng đã tử vong.
Liên quan đến vụ việc, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hậu Giang đã kịp thời cứu sống hai người bị ngạt khí trong bồn chứa xăng tại cửa hàng xăng dầu số 15 thuộc phường 1, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Và hiện nay sức khỏe của hai nạn nhân đã hoàn toàn bình phục.
Câu chuyện đọng lại sau vụ việc chính là tinh thần tận tụy.
Hiểm nguy vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an, đặc biệt là các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên mặt trận chiến đấu với giặc lửa hay xông pha lao mình vào những nơi nguy hiểm để cứu nạn cứu hộ, mang lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Chiều 17 tháng 2, tại cửa hàng xăng dầu số 15 thuộc phường 1 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, trong lúc một người đang vệ sinh dưới bồn chứa xăng dầu khoảng 20 mét khối thì bị ngất xỉu.
Một người khác gần đó di chuyển xuống bồn để đưa nạn nhân lên nhưng cũng bị ngất theo.
Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Hậu Giang điều động phương tiện cùng 20 cán bộ chiến sĩ kịp thời đến hiện trường triển khai phương án cứu nạn cứu hộ.

Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Kính thưa quý vị, chủ nhân căn biệt phủ ở xã Tân Thành, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Thừa nhận do thiếu hiểu biết đã xây dựng trên đất nuôi trồng thủy sản.
Không được chuyển đổi quyền sử dụng đất nên chấp nhận mọi hình thức xử lý của chính quyền.
Chủ nhân căn biệt phủ này cho biết do không am hiểu về pháp luật.
Nên đã xây dựng biệt phủ trái phép trên hai thửa đất nuôi trồng thủy sản.
Không được chuyển đổi quyền sử dụng đất.
Gia đình hiện rất buồn vì cả tài sản tích góp bấy lâu của gia đình giờ phải buộc tháo dỡ.
Trước đó, một tài khoản Facebook đăng tải hình ảnh clip về quá trình xây dựng biệt phủ.
Được cho là đẹp nhất Cà Mau.
Tuy nhiên, khi cơ quan chức năng vào cuộc kiểm tra thì xác định công trình này xây dựng trái phép.
Ủy ban nhân dân xã Tân Thành đã đề nghị tạm ngừng công trình.
Báo cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau cũng cho rằng.
Căn biệt phủ này đã xây dựng trên hai thửa đất nuôi trồng thủy sản.
Không được chuyển đổi quyền sử dụng đất.
Công trình gồm khối nhà chính có diện tích xây dựng 294,79 m hai.
Ba tầng kết cấu móng bê tông cốt thép, tường xây gạch, sàn bê tông cốt thép.
Hiện đã hoàn thành khoảng 90%.
Ngành chức năng thành phố Cà Mau đã trình phương án cưỡng chế.
Ngày 19 tháng 2, chiếc tàu chở khoảng 70.000 lít dầu diesel không có hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ đã được dẫn giải về cảng Bộ Tư lệnh.
Vùng cảnh sát biển vùng 4 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để xử lý theo quy định.
Tại khu vực biển cách tay mũi Ông Độ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang 37 hải lý.
Tổ công tác đoàn trinh sát số 2 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Đã phát hiện tàu vỏ gỗ số hiệu TG 90338 TS do ông Trương Hoàng Vũ quê Tiền Giang làm chủ.
Đang chở khoảng 70 lít dầu diesel, không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa vận chuyển trên tàu.
Các thuyền viên không đủ bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Tiếp theo đó, đoàn trinh sát số 2 cũng đã phát hiện tàu vỏ gỗ do ông Nguyễn Minh Thạnh.
Quê Kiên Giang làm thuyền trưởng, đang chở khoảng 50 lít dầu diesel không rõ nguồn gốc.
Hiện tổ công tác đã dẫn giải hai tàu vi phạm về cảng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4.
Tại Phú Quốc để củng cố hồ sơ điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm nay ngày 19 tháng 2, Công an huyện Hóc Môn đang phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ Công an tp Hcm khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ án mạng xảy ra.
Tại khu vực chợ đầu mối Hóc Môn.
Theo một số người dân ở gần chợ đầu mối Hóc Môn, trong lúc mâu thuẫn liên quan đến việc mua trái cây.
Tại chợ, một người đàn ông đã bị đối phương đâm tử vong tại chỗ.
Theo điều tra ban đầu, rạng sáng cùng ngày, một người đàn ông 45 tuổi quê Cao Bằng.
Đến chợ đầu mối Hóc Môn để mua trái cây thì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm người buôn bán tại đây.
Trong lúc xảy ra xô xát, nạn nhân đã bị đối phương dùng hung khí đâm tử vong.
Công an huyện Hóc Môn đã có mặt tại hiện trường cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Các đối tượng liên quan vụ án đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Hiện toàn thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1.500 chung cư nhà ở tập thể, trong đó có 470 công trình xây dựng trước năm 1900.
Đến nay, các căn hộ này đã xuống cấp trầm trọng và không đảm bảo các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và đây là hiểm họa được báo trước về nguy cơ cháy nổ tại các chung cư, nhà ở tập thể cũ cần được các đơn vị quản lý nhà nước và người dân đặc biệt quan tâm.
Riêng trên địa bàn quận 5 đến nay có 243 chung cư và nhà ở tập thể, trong đó phần lớn xây dựng trước năm 1975 với 211 công trình.
Theo khảo sát đánh giá của công an quận 5, có tới 98 khu chung cư, nhà tập thể không đảm bảo các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các công trình này có chung đặc thù, không có giải pháp ngăn cháy.
Không đảm bảo điều kiện thoát nạn, không có thiết bị báo cháy hoặc có nhưng không hiệu quả, thiếu đội ngũ chữa cháy tại chỗ.